Thời gian qua, hơn 80 hộ nghèo và cận nghèo trên địa bàn tỉnh Kon Tum đã có đơn tự nguyện xin ra khỏi danh sách hộ nghèo và cận nghèo do người dân tự nhận thấy gia đình mình đã đỡ khó khăn và vất vả.
Điều này đã mang đến làn gió mới cho công tác giảm nghèo của địa phương. Đây thật sự là những tấm gương đẹp với quyết tâm vươn lên của các hộ dân tại Kon Tum.
Gia đình anh Vũ Quốc Long và chị Hoàng Thị Trang.
Trước đây là một trong những hộ nghèo của xã, năm 2013, do bệnh viêm võng mạc đã làm cho anh Long bị mù hai mắt, kinh tế gia đình kiệt quệ.
Tuy nhiên, gia đình vẫn quyết tâm thoát nghèo bằng việc nuôi gà công nghiệp. Đến năm 2017, gia đình anh chị đã có mô hình nuôi gà công nghiệp lên đến 5.000 con một lứa, hàng năm mang về thu nhập cho gia đình gần 200 triệu đồng.
Sau 5 năm nằm trong danh sách hộ nghèo của xã, năm 2019, anh chị đã làm đơn xin thoát khỏi hộ nghèo. Hai vợ chồng cũng bảo nhau là cố gắng, cho dù khó khăn như thế nào thì mình cố gắng, mình chịu khó thì chắc chắn nó cũng rồi nó sẽ giống như ông trời ông không đóng cửa ai cả đấy, thì mình cứ tin vào như thế mà cố gắng thôi.
Những lá đơn tự nguyện xin thoát nghèo của các hộ dân thật sự là những tấm gương tiêu biểu, điển hình và được chính quyền địa phương ghi nhận, đánh giá cao.

Đây là tiền đề quan trọng để Kon Tum hoàn thành mục tiêu giảm nghèo bền vững giai đoạn 2021-2025 với tỷ lệ giảm từ 3 đến 4% hộ nghèo mỗi năm.